Vừa qua, tỉnh Quảng Nam đã tổ chức hội nghị chuyên đề tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị số 48 của Bộ Chính trị.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng chống tội phạm trong tình hình mới.
Đồng thời quán triệt nghị quyết số 51 của Bộ Chính trị về chiến lược bảo vệ an ninh quốc gia.
Chỉ thị số 36 của Bộ Chính trị về tăng cường nâng cao hiệu quả công tác phòng chống ma túy.
Và triển khai một số nhiệm vụ trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Phục vụ Đại hội Đảng bộ các cấp tiến đến Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Thời gian qua, các cấp ủy Đảng của tỉnh Quảng Nam đã tích cực lãnh đạo, chỉ đạo triển khai thực hiện có hiệu quả chỉ thị số 48.
Công tác phòng ngừa đấu tranh phòng chống các loại tội phạm được tăng cường.
Góp phần kiềm chế sự gia tăng của các loại tội phạm, vi phạm pháp luật.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận và đề ra 7 nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Theo đó, Tỉnh ủy yêu cầu các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương tiếp tục thực hiện tốt chỉ thị số 48.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng chống tội phạm trong tình hình mới.
Và các chỉ thị nghị quyết của Bộ Chính trị về chiến lược bảo vệ an ninh quốc gia và phòng chống tội phạm trên các lĩnh vực.